Nhân dịp kỷ niệm 2 năm dân ca ví dặm được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Vào tối ngày 12 tháng 11, đêm nhạc Ân tình Ví dặm sẽ được tổ chức tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Chương trình được tổ chức tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng với hình thức cộng đồng chung tay góp sức và phi lợi nhuận.
Năm nay, đêm nhạc có sự tham gia của nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền, nghệ sĩ nhân dân Hồng Lựu.
Ca sĩ Phương Thanh cùng 80 nghệ nhân nghệ sĩ trên cả nước.
Họ sẽ trình diễn các ca khúc sáng tác theo âm hưởng dân ca ví dặm, các điệu ví dặm cổ như dặm say lúa, ví phường cấy, ví trèo non.
Kinh phí thu được từ tiền bán vé sẽ được dành để hỗ trợ các câu lạc bộ dân ca tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.